Thưa quý vị, bắt đầu từ hôm nay ngày 5 tháng 2, nhiều địa phương trên cả nước đã cho học sinh nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tại Thái Nguyên, học sinh mầm non, phổ thông, học viên giáo dục thường xuyên nghỉ Tết từ thứ năm ngày 8 tháng 2.
Từ ngày 5 tháng 2 đến hết ngày 14 tháng 2, tức ngày 26 tháng Chạp, đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn, các tỉnh Quảng Bình, Hậu Giang cho học sinh nghỉ học.
Tiếp đến là các tỉnh cho học sinh nghỉ học 14 ngày từ ngày mùng 5 đến ngày 18 tháng 10 đến ngày 18 tháng 2, tức là ngày 26 tháng Chạp đến ngày mùng 9 tháng Giêng âm lịch.
Bao gồm Cà Mau, Hậu Giang, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Đắk Lắk, Đồng Nai, Gia Lai, Kon Tum, Quảng Ninh, Trà Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh, Yên Bái, Bạc Liêu, Bình Phước, Khánh Hòa, Kiên Giang, Phú Yên, Đà Nẵng, Tiền Giang.